Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm Nga vào ngày 26 tháng 4, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi Moscow và Kiev hợp tác để thiết lập các hành lang viện trợ và sơ tán tại Ukraine. United Nations is ready to.
Tại cuộc gặp Ngoại trưởng Nga, Tổng thư ký Guterres đã đề xuất thành lập một nhóm tiếp xúc nhân đạo kết nối Nga, Ukraine và Liên Hợp Quốc để tìm kiếm các cơ hội mở ra các hành lang an toàn.
Về phần mình, Ngoại trưởng Nga Lavrov cho biết Moscow sẵn sàng hợp tác với Liên Hợp Quốc trợ giúp dân thường ở Ukraine.
Trong khi đó, ông Guterres tuyên bố sẵn sàng huy động mọi nguồn lực của Liên Hợp Quốc để giải cứu và sơ tán người dân ở thành phố Mariupol.
Đang bị bao vây trong bối cảnh hàng nghìn người dân nơi đây rất cần được hỗ trợ nhân đạo khẩn cấp và nhiều người phải đi sơ tán.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, Moscow và Kiev đã tiến hành nhiều cuộc đàm phán nhằm chấm dứt xung đột.
Song chưa đạt được kết quả đáng kể. Liên Hợp Quốc ước tính hơn 5,2 triệu người dân Ukraine đã phải sơ tán kể từ cuối tháng 2 vừa qua.